Cùng với việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La còn làm tốt công tác giúp nhân dân vùng biên phát triển sản xuất, ổn định cuộc sống, qua đó tạo ra sự gắn bó đoàn kết giữa quân và dân, góp phần vào việc giữ vững đường biên, mốc giới.
Ngôi nhà của chị Giàng Thị Giống ở bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La là một trong 20 ngôi nhà tại bản bị hư hỏng do ảnh hưởng của mưa đá, gió lốc.